Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai sẽ chính thức khai mạc vào sáng ngày mai, 4 tháng 12.
Được tổ chức 10 năm một lần, đại hội là ngày hội lớn của đồng bào các dân tộc Việt Nam.
Là dịp để chúng ta nhìn lại quá trình phát triển, những thành tiệu nổi bật của công tác dân tộc.
Chính sách dân tộc, sự vươn lên trên các mặt của đời sống kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt 100 đại biểu tiêu biểu.
Trong số 1.600 đại biểu chính thức và 300 đại biểu khách mời về dự Đại hội Dân tộc thiểu số toàn quốc lần này.
Trong giai đoạn vừa qua, mặc dù đất nước còn gặp nhiều khó khăn, nhưng Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, các cấp, các ngành.
Đã dành nguồn lực đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đến nay 100% đường từ tỉnh đến trung tâm huyện lỵ được rải nhựa hoặc bê tông hóa.
Tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số được sử dụng điện lưới đạt 96.
Hàng năm tỷ lệ hộ nghèo giảm 2 đến 3%.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Thời gian tới cần tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả đề án tổng thể và chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Phấn đấu giảm dần tiến tới không còn địa bàn đặc biệt khó khăn vào năm 2030.
Tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân xây dựng đất nước vì mục tiêu dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, đúng như lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng bào Kinh hay Thổ, Mường hay Mán, Gia Rai hay Ede, Sơ Đăng hay Ba Na và các dân tộc thiểu số khác.
Đều là con cháu Việt Nam, đều là anh em ruột thịt.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, nhưng lòng đoàn kết của chúng ta không bao giờ giảm bớt.